Làm gì để có thương hiệu mạnh là câu hỏi được đặt ra cho các doanh nghiệp Việt Nam trong bối cảnh hội nhập.
Và đây cũng là nội dung chính trong tọa đàm do tạp chí điện tử nhà đầu tư.vn tổ chức tại Hà Nội.
Tại tọa đàm, những chia sẻ của nhiều chuyên gia kinh tế hàng đầu và đại diện các thương hiệu lớn của Việt Nam.
Đã đem đến những bài học thực tiễn trong xây dựng và phát triển thương hiệu Việt hiện nay.
Sau 3 thập kỷ đổi mới, cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam đã không ngừng lớn mạnh.
Góp phần quan trọng trong thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, làm thay đổi tầm vóc và diện mạo của nền kinh tế đất nước.
Bên cạnh những thương hiệu được hình thành từ khu vực kinh tế nhà nước.
Thì nhiều thương hiệu danh giá được hình thành và trỗi dậy từ kinh tế tư nhân như Vinhome, Tân Hiệp Phát, Vietjet.
Cùng với đó cũng có nhiều thương hiệu Việt vang bóng một thời bị biến mất.
Vậy nhà nước và doanh nghiệp phải làm gì để tận dụng cơ hội và vượt qua thách thức trong quá trình tạo dựng thương hiệu?
Xuất, sáng tạo đổi mới, cách thức sử dụng công nghệ, rồi thì cách thức quản lý, tạo dựng cái phong văn hóa của doanh nghiệp.
Rồi gắn với khát vọng của doanh nghiệp.
Cho nên trước hết nó là câu chuyện của doanh nghiệp.
Nhưng thương hiệu hiểu nghĩa rộng nhất nó là sự tương tác của doanh nghiệp.
Của sản phẩm doanh nghiệp, của con người doanh nghiệp với xã hội.
Cho nên bên cạnh cái nỗ lực của doanh nghiệp, vai trò của chính phủ.
Góp phần xúc tiến quảng cáo thương mại, hỗ trợ doanh nghiệp.
Các chuyên gia kinh tế cũng cho rằng không thể có thương hiệu mạnh nếu không có doanh nghiệp mạnh.
Nghị quyết số 10 Hội nghị Trung mương 5 khóa 12 của Đảng đã xác định rõ quan điểm và nhiều giải pháp.
Về phát triển kinh tế tư nhân thành động lực của nền kinh tế.
Tuy nhiên thực tế, việc triển khai nghị quyết còn chậm, nhiều giải pháp chưa được thực thi theo tiến độ.
Nhưng mà cái việc thể chế hóa các cái quan điểm của Đảng nêu trong nghị quyết còn chậm.
Rất nhiều những cái nội dung của nghị quyết cần phải nhanh chóng được thể chế hóa.
Về cái công tác là xây dựng pháp luật, cái chức năng đánh giá lại cái nhiệm vụ.
Trách nhiệm của từng bộ ngành đã được quy định trong nghị quyết.
Cùng với sự vào cuộc của chính phủ, bộ ngành địa phương trong việc tạo môi trường đầu tư kinh doanh.
Thì việc tạo nên thương hiệu mạnh vẫn phải ở chính doanh nghiệp.
Doanh nghiệp cần xác định hướng đi và tầm nhìn của mình.
Xây dựng giá trị cốt lõi và khả năng kết nối được với người tiêu dùng.
Và trên tất cả, thương hiệu không phải chỉ là cái tên, là những khẩu hiệu hô hào.
Thương hiệu doanh nghiệp phải hướng đến sự nhân văn và thúc đẩy sự tiến bộ của xã hội con người.